Thủ tướng Chính phủ quyết định phê duyệt chủ trương đầu tư dự án xây dựng đường kết nối.
Cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ với đường vành đai 3.
Tuyến đường kết nối có chiều dài hơn 3 km, điểm đầu tuyến tại điểm cuối nhánh rẽ phải.
Từ đường cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ vào đường 70, điểm cuối là nút giao với đường vành đai 3.
Thời gian thực hiện dự án là từ năm nay đến năm 2022. Mục tiêu của dự án là giải quyết tình trạng.
Un tắc, bảo đảm trật tự an toàn giao thông cho khu vực nội thành, góp phần thúc đẩy phát triển.
Kinh tế xã hội cho quận Hoàng Mai, huyện Thanh Trì và khu vực phía Nam, Đông Nam thành phố Hà Nội.